hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trời của SEA Games 31. Chúng ta hãy cùng chúc cho các vận động viên vượt qua mọi khó khăn thử thách, giành được thành tích cao trong đại hội thể thao lần này. Còn bây giờ mời.

nhạc sĩ huy tuấn rất tầm huyết với điều con tinh thần của mình
bài hát là sai thì tôi sáng tác dựa trên một thể loại âm nhạc là electropop
đây là một thể loại âm nhạc

một thể loại âm nhạc gọi là rất là thời thượng

Thôn Xuân Kiều, xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng phát hiện Phan Lê Thành, trú tại huyện Quảng Trạch, điều khiển xe ô tô chở theo Phan Minh.
tôi cũng hy vọng góp nhỏ nhỏ của mình vào cái sự thành công của đại hội thể thao đông nam á
và cũng góp một cái phần động viên cho các vận động viên của chúng ta dành những cái thành kích cao trong cái kỳ sea games này

các ca khúc với sự đầu tư về âm thanh và hình ảnh nhận được nhiều sự ủng hộ của khán giả đặc biệt là khán giả trẻ

đặc biệt tượng nhất thì chắc là

không chỉ là sản phẩm âm nhạc mặt đây còn là lời chúc của nghệ sĩ và khán giả hâm mộ thể thao

Đại hội thể thao lớn nhất Đông Nam Á, SEA Games 31. Xin chúc tất cả các vận động viên đỉnh cao của Việt Nam giành thành tích tốt nhất trong kỳ SEA Games lần này.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên là một trong những nội dung lớn.
Được Hội nghị Trung ương 5 khóa 13 xem xét quyết định.
Hội nghị thống nhất cao về sự cần thiết phải tạo cho.
Được sự chuyển biến mạnh mẽ và thực chất hơn nữa trong việc nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Cần đề ra những giải pháp cụ thể như thế nào để tiếp tục đổi mới?
Tăng cường xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong tình hình hiện nay.
Trên nền tảng kiện toàn sắp xếp mô hình, hoàn thiện tổ chức của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng.
Ban hành các chính sách phù hợp đối với cán bộ chuyên trách công tác đảng ở cơ sở.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là ông Nguyễn Đức Hà.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Cơ sở Đảng, Ban Tổ chức Trung ương sẽ phân tích cụ thể hơn về vấn đề này.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng xác định công tác lãnh đạo chỉ đạo củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên là công việc có ý nghĩa quan trọng trong hệ thống tổ chức của Đảng.
Góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, thực hiện thành công sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Xây dựng tổ chức cơ.
ban chấp hành trung ương đảng xác định công tác lãnh đạo chỉ đạo củng cố xây dựng tổ chức cơ sở đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên là công việc có ý nghĩa quan trọng trong hệ thống tổ chức của đảng
Lãnh đạo và sức chiến đấu của không ít tổ chức cơ sở Đảng còn yếu, thậm chí mất sức chiến đấu, chưa đủ sức phát hiện, giải quyết những vấn đề phức tạp xảy ra ở cơ sở, nhất là những nơi có tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội phức tạp.
Đề án xây dựng tổ chức cơ sở Đảng và đảng viên bởi vậy có ý nghĩa rất quan trọng, đặt ra yêu cầu kiện toàn, sắp xếp tổ chức của hệ thống chính trị cơ sở đồng bộ, thống nhất, xây dựng đội ngũ đảng viên.
Có số lượng, chất lượng và cơ cấu hợp lý, có phẩm chất đạo đức, bản lĩnh chính trị vững vàng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Trước tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho vấn đề chính sách ngày hôm nay. Thưa ông, thực tiễn đang đặt ra những yêu cầu như thế nào đối với việc tiếp tục kiện toàn, đổi mới và hoàn thiện tổ chức của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng hiện nay ạ?
Chúng ta biết rằng.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 thì toàn Đảng và có thể nói là tất cả các tổ chức trong hệ thống chính trị đều triển khai rất quyết liệt vấn đề kiện toàn, đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của cả hệ thống chính trị.
Thế như vậy là gì?
Rõ ràng là sau khi sắp xếp về mặt chuyên môn, về mặt nhà nước thì một trong những vấn đề đặt ra hiện nay đó là phải kiện toàn.
Tổ chức của các tổ chức cơ sở Đảng cho nó đồng bộ, cho nó thống nhất, cho nó liên thông với cái việc đổi mới và kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy.
Cho nên đây cũng là một cái nhiệm vụ mà tới đây chúng ta phải làm.
Ví dụ bây giờ sắp xếp lại tổ chức, hai ba tổ chức nó sắp xếp với nhau, vậy thì hai ba tổ chức đảng thì phải sắp xếp với nhau cho đồng bộ, chứ không thể có chuyện đó.
Vâng ạ, từ trung ương địa phương chúng ta biết là vừa qua là có sự đổi mới rất nhiều.
Kiện toàn rất nhiều.
Mà nhiều người còn có nói là chúng ta tiến hành một cuộc cách mạng và tổ chức.
Vậy thì để bảo đảm cái sự lãnh đạo toàn diện của Đảng ở cơ sở thì dứt khoát một trong yêu cầu đặt ra là chúng ta phải tiếp tục đổi mới.
Tiếp tục kiện toàn, tiếp tục sắp xếp các tổ chức cơ sở Đảng cho nó đồng bộ, cho nó thống nhất, cho nó liên thông và cho nó có thể nói là để phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng ở cơ sở.
Để có thể có được sự đồng bộ như vậy thì khi mà góp ý vào đề án này, có nhiều ý kiến cho rằng là bên cạnh việc hoàn thiện về mô hình tổ chức của các loại hình tổ chức cơ sở Đảng thì cần phải có những cái chính sách đối với những cán bộ chuyên trách làm công tác này ở cơ sở.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này? Đâu sẽ là những khó khăn vướng mắc và đâu sẽ là những giải pháp để thực hiện ạ?
Tôi cho rằng là cái ý kiến mà trong quá trình thảo luận nó cũng phản ánh một cái khía cạnh khá đúng.
Tất nhiên bây giờ đến chính chế độ.
Chính sách đối với cán bộ làm công tác đảng này thì thực sự ra là cũng đã có rồi, có sớm rồi.
Thế nhưng mà đúng ra là bây giờ cái tổ chức đảng, cái cán bộ làm công tác đảng mà lại ở ngoài khu vực kinh tế nhà nước ấy, thế nếu mà cái điều kiện làm việc đã căng thẳng, đã khó khăn rồi, mà nếu mà lại cái đội ngũ cán bộ làm công tác đảng này nếu không có một cái chế độ chính sách gì thì mà chỉ dựa bằng cái sự nhiệt tình.
Bằng cái sự đam mê thôi thì tôi nghĩ là chưa đủ.
Có lẽ cũng cần phải nghiên cứu để có chính sách phù hợp.
Có thể cũng không lớn lắm, nhưng mà cũng là một cái sự động viên, cũng một sự an ủi, cũng một sự khích lệ đối với cán bộ thêm tốt hơn.
Bởi vì muốn không muốn những người làm công tác xây dựng Đảng này đòi hỏi rất phải tâm huyết, rất phải trách nhiệm, mà lại cũng là phải có nghề nữa chứ.
Đấy, chính vì thế cho nên là tôi nghĩ đấy cũng là một cái ý kiến mà chúng ta cần phải hết sức suy nghĩ.
Bên cạnh nhiệm vụ củng cố kiện toàn tổ chức của hệ thống chính trị cơ sở, Đảng ta cũng xác định thường xuyên kết hợp giữa xây dựng cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh với củng cố chấn chỉnh cơ sở Đảng yếu kém.
Coi trọng công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng phải đi đôi với xây dựng củng cố hệ thống chính trị thực sự trong sạch vững mạnh, tăng cường công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, đảm bảo tính lãnh đạo, tính giáo dục, tính chiến đấu, vai trò tiên phong gương mẫu.
Vậy cơ chế giám sát kỷ luật Đảng cần phải được đảm bảo như thế nào? Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những phân tích từ khách mời. Quay trở lại với.

Sau khi Sở giao dịch hoàn tất điều chỉnh thông tin hợp đồng mẫu và công bố tối thiểu sau 7 ngày làm việc theo quy định hiện hành. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số thông tin đáng chú ý trên các.
Số ra trong tuần. Báo Lao động ngày 10 tháng 5 thông tin, cơ sở dữ liệu của 40 triệu người tham gia bảo hiểm y tế đã được cơ quan bảo hiểm liên thông với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an nhằm thực hiện việc sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thế nhưng cả nước đến nay chỉ có khoảng 40.000 lượt tra cứu thành công phục vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân có gắn chip.
Thông tin cho biết theo số liệu từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam, đến nay, toàn quốc mới có hơn 4.000 cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thực hiện tra cứu thông tin thẻ bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip với khoảng 40.000 lượt tra cứu thành công phục vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Thực tế hiện nay, ghi nhận của phóng viên báo Lao động trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng cho thấy là có rất ít cơ sở y tế triển khai khi đi khám bệnh người dân vẫn phải sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Thậm chí có những tấm thẻ bảo hiểm y tế bằng giấy đã cũ nát và có thể rách bất cứ lúc nào.
Cũng theo báo Lao động ngày 11 tháng 5, câu chuyện tăng học phí một lần nữa lại thu hút được sự quan tâm của dư luận khi mới đây các trường đại học đã bắt đầu công bố dự kiến mức học phí năm học hai nghìn.
Theo đó, cả trường công lập và trường tư thục đều tăng cao so với năm học trước.
Theo thông tin, đề xuất được Bộ Y tế đưa ra, nếu thí sinh là F0.
Đang được theo dõi cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Trong thời gian diễn ra kỳ thi sẽ được xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trường hợp thí sinh có nguyện vọng dự thi phải có đơn xin dự thi và có chữ ký xác nhận đồng ý của phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ.
Trong đó có nội dung thí sinh phải cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo Bộ Y tế, hội đồng thi tổ chức cho thí sinh F0 thi các phòng thi riêng, đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19.
Các thí sinh, cán bộ coi thi, chấm thi, giám sát đều phải thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Thông tin báo Kinh tế và Đô thị ngày 10 tháng 5, những cuộc điện thoại, tin nhắn mạo danh lừa đảo xuất hiện nhiều hơn trong thời gian gần đây.
Dù cơ quan công an liên tục cảnh báo nhưng vẫn có không ít người sập bẫy.
Bài viết đơn cử một ví dụ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an mới đây cho biết.
Thời gian qua ghi nhận hàng loạt phản ánh từ người dùng điện thoại và về tin nhắn giả.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị chuyển tiền phạt nguội vì vi phạm giao thông.
Cụ thể, nhiều người dân đã nhận nội dung tin nhắn.
Đây là Cục Cảnh sát Giao thông, bạn có một biên lai cần nộp phạt.
Đây là thông báo cuối, gọi đến số 102604 để nghe lại miễn phí.
Chi tiết liên hệ 9090, 200 đồng một phút.
Nhiều người khi nhận được tin nhắn giả mạo nêu trên đã hoang mang và lo sợ.
Nên đã làm theo hướng dẫn của đối tượng xấu và bị sập bẫy lừa đảo.